Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố dự thảo quy chế tuyển sinh chính quy trình độ đại học, trình độ cao đẳng, nhóm ngành đào tạo giáo viên năm 2017 để lấy ý kiến xã hội.
Nhiều ý kiến đồng tình với những điểm đổi mới của dự thảo vì tăng quyền tự chủ cho các trường, còn thí sinh cũng tăng cơ hội trúng tuyển.
Tuy nhiên cũng còn ý kiến băn khoăn vì nếu cho thí sinh đăng ký quá nhiều nguyện vọng thì tình trạng phổ cập đại học liệu có xảy ra không?
Bởi bài toán xác định điểm sàn như thế nào đang được trao về cho các trường đại học.
Dự thảo quy chế mới ban hành của Bộ Giáo dục và Đào tạo có nhiều điểm mới.
Trong đó, việc thí sinh được đăng ký không giới hạn nguyện vọng xét tuyển.
Cùng lúc với chủ trương Bộ Giáo dục và Đào tạo không quy định về điểm sàn đang gây ra những ý kiến trái chiều.
Tôi cho rằng là các trường hiện nay đang rất lo, tức là câu chuyện là chống tình trạng ảo như thế nào.
Thì cái đó có lẽ là.
Các trường đại học cũng sẽ phải rất là suy nghĩ.
Các nước người ta đều bỏ từ lâu rồi, tuyển vào các nước chứ không phải đối với ta.
Và cái thứ hai nữa là bỏ điểm sàn là nó phù hợp với cái luật giáo dục Việt Nam.
Luật Giáo dục Việt Nam quy định rằng tất cả học sinh tốt nghiệp trường phổ thông.
Được quyền đi học ở các trường đại học cao đẳng.
Việc bỏ quy định về điểm sàn của Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng được cho là bước tiến.

Trao quyền tự chủ tuyển sinh cho các trường.
Nó tăng thêm cái quyền tự chủ của các đại học.
Mà tôi cho đó là một cái hướng mở mà các trường cũng rất là hoan nghênh.
Trách nhiệm sẽ thuộc về các trường.
Mỗi trường có một ngưỡng đảm bảo chất lượng khác nhau.
Hay ngưỡng điểm đầu vào khác nhau.
Nhưng quan trọng nhất đó chính là đảm bảo cái chất lượng đầu ra.
Trước kia là người ta trói lại.
Thì giờ bộ trưởng chịu nhiệm vụ là cởi trói ra thôi.
Đúng là để cho nó thông thoáng chuyện đó thôi.
Mà các trường bây giờ vấn đề cạnh tranh nhau là trên cái gì?
Là cái chuyện sinh viên ra trường.
Tôi cũng nhắc lại sinh viên ra trường.
Họ học được những cái gì mà khi họ vào đây mà cái trường đó cam kết được.
Nhiều người lại cho rằng việc Bộ Giáo dục và Đào tạo không quy định điểm sàn.
Sẽ là cơ hội để các trường top dưới lợi dụng tăng thí sinh.
Nhưng theo quan điểm của các chuyên gia giáo dục.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cần kiểm soát chỉ tiêu đầu vào của mỗi trường.
Bên cạnh cái chỉ tiêu mà bộ sẽ duyệt.
Từ tháng 2 trở đi.
Thì các trường phải có cái báo cáo khi mà bắt đầu tuyển.
Thì phải có cái báo cáo là cái ngưỡng.
Tức là cái điểm chuẩn của trường ấy là như thế nào.
Phải có một cái rõ ràng giữa cái đảm bảo chất lượng với cái chỉ tiêu.
Chỉ tiêu tuyển sinh thì có thể xem như là một cái giai đoạn tạm thời.
Giai đoạn ban đầu.
Nhưng sống còn của một trường đại học chính là chất lượng.
Chứ không phải là số lượng.
Đảm bảo đầu ra lại bây giờ sẽ quan trọng hơn so với trước.
Ở chỗ tức là chúng ta biết là rất cởi mở ở cái chỗ tức là khi mà sinh viên đầu vào.
Ở các trường đại học.
Thế nhưng mà đầu ra thì nếu sinh viên mà chất lượng nó kém.
Và trường nào cũng sẽ phải nâng cao cái chất lượng đào tạo.
Và đồng thời cũng kiểm định chất lượng đào tạo.
Vì đó là yêu cầu của Bộ Giáo dục Đào tạo rồi.
Cho nên chính vậy trường nào cũng sẽ phải làm như thế.
Cho nên là không có nghĩa tức là cái đầu vào như thế nào đầu ra sẽ như thế.
Việc tổ chức đào tạo giáo dục truyền thống của Việt Nam xưa nay.
Là siết chặt đầu vào nhưng thả lỏng đầu ra.
Trong khi đáng lẽ phải làm điều ngược lại.
Chính vì thế, giờ đây hơn bao giờ hết.
Người học phải là người tiêu dùng khôn ngoan.
Họ cần ý thức rõ theo đuổi bậc đại học là một cuộc đầu tư nghiêm túc.
Không chỉ về tiền bạc mà còn về thời gian và cơ hội.
Vì vậy, nếu họ không nỗ lực tìm hiểu và đánh giá các trường qua nhiều nguồn thông tin.
Nếu họ lựa chọn những trường dễ dãi chỉ vì cần có tấm bằng đại học.
Mà không muốn bỏ công học tập nghiêm túc.
Thì tấm bằng ấy chỉ là một mảnh giấy vô dụng.